các bạn hãy đăng kí cho kênh lalaschool để không bỏ lỡ những video hấp dẫn
Đất và phân bón. Chào mừng quý vị đến với Alo 389 tuần này.
Thưa quý vị, thực phẩm bẩn, rau củ quả có tồn dư hóa chất độc hại, có chất hóa học vượt ngưỡng cho phép.
Đã là đề tài phổ biến trên báo chí và là nỗi ám ảnh của mọi gia đình.
Để giải quyết tình trạng này, ngoài việc kiểm soát chặt chẽ chất lượng đầu ra của sản phẩm nông nghiệp trên thị trường.
Thì cần phải thay đổi lớn từ khâu sản xuất.
Trong đó thói quen, cách sử dụng phân bón được xem là một khâu thiết yếu phải thay đổi.
Theo hướng khuyến khích sử dụng phân bón hữu cơ, hạn chế phân vô cơ là loại phân có chứa nhiều chất hóa học.
Có thể ẩn chứa nhiều rủi ro cho sức khỏe của người tiêu dùng nếu bị lạm dụng.
Một cuộc kiểm tra lấy mẫu các sản phẩm nông nghiệp đang bán trên thị trường tại thành phố Hồ Chí Minh.
Kết quả mà Ban Quản lý An toàn thực phẩm Thành phố Hồ Chí Minh công bố đã gây sửng sốt cho người tiêu dùng.
Có tới gần 50% số mẫu rau quả trái cây.
Ba chợ đầu mối là chợ đầu mối nông sản Thủ Đức, chợ đầu mối nông sản thực phẩm Hóc Môn, chợ đầu mối Bình Điền.
Khi xét nghiệm có dư lượng hóa chất cao.
Hơn 40% mẫu hải sản phát hiện kim loại nặng, trong đó có nhiều mẫu vượt giới hạn cho phép.
Ngoài việc lợi dụng thuốc bảo vệ thực vật hóa học.
Thì nguyên nhân của tình trạng thực phẩm tồn dư hóa chất được chỉ ra.
Chính là do việc sử dụng phân bón hóa học tràn lan, thiếu kiểm soát.
Không chỉ ở Việt Nam.
Tình trạng này phổ biến ở nhiều quốc gia trên thế giới.
Tổ chức Lương thực và Nông nghiệp Liên Hợp Quốc FAO cho hay.
Việc lạm dụng phân bón vô cơ, phân bón hóa học.
Dẫn tới nhiều vấn đề về an toàn thực phẩm.
Như dư lượng kim loại nặng và nitrat trong sản phẩm nông nghiệp.
Bên cạnh đó còn dẫn đến hiện tượng đất nông nghiệp suy giảm độ phì nhiêu.
Một số diện tích đã bị thoái hóa nghiêm trọng.
Do xói mòn, rửa trôi, chua mặn hóa.
Mới đây, vào tháng 6 năm 2000.
Trả lời các đại biểu Quốc hội.
Bộ trưởng Bộ Nông nghiệp và Phát triển Nông thôn Lê Minh Hoan.
Cũng thừa nhận ở nước ta.
Vẫn còn tình trạng lạm dụng phân bón, thuốc bảo vệ thực vật hóa học.
Không tuân thủ nguyên tắc bốn đúng.
Là đúng thuốc, đúng liều lượng, đúng thời điểm và đúng phương pháp.
Gây ảnh hưởng đến môi trường sinh thái, sức khỏe con người và chất lượng nông sản.
Chất lượng nông sản giảm do tồn dư chất hóa học trong cây quá lớn.
Dẫn tới ảnh hưởng tới sức khỏe của người tiêu dùng.
Gây các bệnh methemoglobin và ung thư tiềm tàng.
Nếu ăn phải thực phẩm có tổn dư NO2 và NO3.
Cũng như nhiều bệnh lý khác gặp phải.
Khi ăn phải cây trồng bị nhiễm độc hóa học từ phân bón.
Thực tế đó khiến nhiều người tiêu dùng không khỏi lo lắng.
Mình rất lo lắng về những sản phẩm mà không rõ nguồn gốc xuất xứ.
Đặc biệt là những sản phẩm mà tồn dư về thuốc bảo vệ thực vật và phân bón.
Đối với chúng tôi thì sản phẩm hữu cơ là được coi là một trong những sản phẩm tốt nhất.
Có thể nó có đáp ứng được đầy đủ các chất dinh dưỡng.
Phục vụ được cho các bữa ăn của chúng tôi.
Tôi đã lựa chọn những sản phẩm hữu cơ tại các siêu thị.
Để đảm bảo sức khỏe cho mọi thành viên trong gia đình.
Người tiêu dùng thì có nhu cầu rất lớn về sản phẩm nông nghiệp sạch, nông nghiệp hữu cơ.
Tuy nhiên, để có một sản phẩm nông nghiệp như vậy.
Thì đòi hỏi phải có một quy trình hết sức ngặt nghèo.
Và trong đó quy trình chăm bón bằng phân bón luôn là yếu tố quyết định hàng đầu.
Muốn đạt được một cái nền nông nghiệp như vậy, xanh.
Sạch, an toàn và bền vững thì chúng ta phải làm nhiều chuyện.
Nó cả là một cái quy trình.
Nhưng có những cái việc mà chúng ta có thể làm ngay.
Và có kết quả ngay.
Đó là sử dụng phân bón hữu cơ cho sản xuất trồng trọt.
Cho sản xuất nông nghiệp để đạt được cái mục tiêu xanh, sạch, an toàn và bền vững.
Nhiều địa phương đang dần chuyên nghiệp hóa trong việc thay đổi tập quán canh tác.
Bắt đầu từ câu chuyện phân bón.
Hạn chế hay thậm chí là loại bỏ hẳn phân bón vô cơ khỏi quy trình canh tác.
Để tạo nên các sản phẩm nông nghiệp an toàn.
Đích đến hiển nhiên là một nền nông nghiệp bền vững, bảo vệ sức khỏe cho người sử dụng.
Câu chuyện tại Quảng Bình là một ví dụ.
Cánh đồng rộng 26 hectare của dự án liên kết sản xuất lúa gạo ST25 hữu cơ.
Tại xã Quảng Tiên, thị xã Ba Đồn, tỉnh Quảng Bình.
Đang triển khai vụ đông xuân năm 2021 2022.
Vùng sản xuất đảm bảo được các tiêu chuẩn về sản xuất nông nghiệp hữu cơ.
Theo tiêu chuẩn TCVN 1104122017 về trồng trọt hữu cơ.
Mục tiêu của dự án là mở ra hướng liên kết mới chặt chẽ trong sản xuất nông nghiệp.
Gắn quyền lợi nhà nông và doanh nghiệp một cách hài hòa bền vững.
Ngoài ra, việc thực hiện thành công quy trình sản xuất lúa hữu cơ.
Sẽ nâng cao chất lượng sản phẩm và giảm quá trình thoái hóa đất.
Hướng đến sản phẩm hữu cơ nhằm nâng cao giá trị kinh tế.
Con nông dân. Công ty đã trực tiếp lên tại cơ sở thôn.
Cũng đã truyền đạt lại những cái vấn đề và có cái phần lợi ích và lợi nhuận.
Thì mọi người dân thì cũng rất đồng tình và hưởng ứng cao.
Câu chuyện tại Quảng Bình đã phần nào cho thấy tương lai của một hướng đi đúng đắn.
Trên thực tế, mô hình nông nghiệp hữu cơ loại bỏ hoàn toàn phân vô cơ.
Khỏi quá trình canh tác đang được triển khai rộng khắp ở nhiều địa phương trong cả nước.
Cục Bảo vệ Thực vật Bộ Nông nghiệp và Phát triển Nông thôn đưa ra 16 mô hình.
Các hiệp hội doanh nghiệp đã ký kết với cục để đưa ra các giải pháp.
Về sử dụng phân bón hữu cơ, nâng cao giá trị chất lượng của sản phẩm nông sản.
Các địa phương cũng xây dựng chiến lược tái cơ cấu giống cây trồng.
Để phát triển vùng sản xuất nông nghiệp công nghệ cao cũng như nông nghiệp hữu cơ.
Điển hình như Sơn La, An Giang, Đồng Tháp và các tỉnh vùng Tây Nguyên.
Điều này góp phần quan trọng cụ thể hóa việc thực hiện quyết định số 155.
Về phê duyệt chiến lược phát triển ngành nông nghiệp giai đoạn năm hai nghìn hai mươi một.
tầm nhìn đến năm 2030 mà chính phủ đã ban hành.
Chính phủ đã ban hành quyết định số 150 về phê duyệt cái chiến lược phát triển ngành nông nghiệp.
Giai đoạn 2020 đến tầm nhìn đến 2030.
Trong đó đã nêu cao cái vai trò giá trị của sản xuất nông nghiệp trong thời gian tới.
Với cái định hướng là nâng cao cái giá trị sản xuất nông nghiệp.
Tích hợp các đơn giá trị thành đa giá trị.
Trong đó đặc biệt là chú trọng đến vấn đề là tiết giảm các chi phí đầu vào.
Nâng cao cái giá trị chất lượng nông sản.
Giảm thiểu các cái nguy cơ về an toàn sức khỏe con người, môi trường sinh thái.
Đồng thời là phát triển cái ngành nông nghiệp bền vững, xanh sạch.
Và đảm bảo cái tính bền vững của trong sản xuất nông nghiệp.
Bộ Nông nghiệp và Phát triển Nông thôn đặt mục tiêu cố gắng để nâng cao năng suất.
Nâng cao hiệu suất của sản xuất phân bón hữu cơ lên 30%.
Tương đương khoảng 250 nhà máy có thương hiệu với công suất từ 4 đến 5 triệu tấn một năm.
Ngoài ra, Bộ cũng đang xây dựng các mô hình, các quy trình.
Để sử dụng các phân bón hữu cơ truyền thống.
Tức là tận dụng tối đa các nguyên liệu phế phẩm từ trong sản xuất nông nghiệp.
Đến nay, trên toàn quốc, việc sử dụng phân bón hữu cơ truyền thống.
tương đương khoảng 11 triệu tấn và dư địa.
Để chúng ta có thể tận dụng được nguồn nguyên liệu phế phẩm.
Từ trong sản xuất nông nghiệp, theo ước tính khoảng hơn 200 triệu tấn một năm.
Trong đó phế phẩm từ trong chăn nuôi khoảng hơn 100 triệu tấn.
Còn đâu là các phế phẩm từ các sản xuất trong nông nghiệp.
Kế hoạch chiến lược phát triển sản xuất phân bón hữu cơ.
Là một trong những chiến lược quan trọng, là vấn đề then chốt.
Giúp cho việc giảm thiểu một phần việc phụ thuộc hay lạm dụng phân bón vô cơ hiện nay.
Đồng thời nâng cao các giải pháp thân thiện với môi trường.
Sử dụng vật tư đầu vào một cách thông minh, hiệu quả.
Tuy nhiên, ở thời điểm hiện tại, việc thực hiện vẫn đang phải đối mặt với không ít khó khăn.
Trên thực tế, việc sản xuất phân bón hữu cơ đòi hỏi hệ thống trang thiết bị tiên tiến.
Cùng các công nghệ hiện đại để có thể đảm bảo chất lượng và số lượng ổn định.
Quy trình bảo quản, vận chuyển cũng như giá thành sản phẩm cao.
Cũng là thách thức để phân bón hữu cơ cạnh tranh trên thị trường.
Và tiếp cận được với người nông dân.
Hơn nữa, vấn đề muôn thuở đặt ra là cần thay đổi nhận thức của người nông dân.
Một vấn đề được nhận định là hết sức khó khăn.
Thuở ban đầu khi chúng ta đưa phân bón hóa học vào trong sản xuất nông nghiệp.
Cũng không phải đơn giản.
Một cái ví dụ rất là điển hình.
Đó là cách đây mấy chục năm khi phát hiện được nhu cầu sử dụng phân phân nung chảy.
Hoặc phân đất nói chung.
Thì nông dân đâu có biết sử dụng.
Thậm chí là ở các bến xe, bến tàu.
Phân thân đổ đầy ra đấy.
Có ai sử dụng đâu.
Họ cũng chẳng thèm lấy đi.
Song song với việc thay đổi nhận thức của người nông dân.
Khuyến khích các doanh nghiệp đầu tư sản xuất phân bón hữu cơ.
Thì vấn nạn hàng giả, hàng kém chất lượng trong sản xuất kinh doanh phân bón hữu cơ.
Cũng đang là vấn đề còn nhiều bất cập.
Việc làm giả không chỉ dừng lại ở mẫu mã, bao bì.
Mà còn là trà trộn hàng kém chất lượng, hàng không đủ tiêu chuẩn đăng ký.
Mục đích cuối cùng là trục lợi.
Đầu tư ít mà thu lợi nhiều.
Các cái tổ chức, các cá nhân người ta làm giả rất là tinh vi.
Để đối phó với thị trường.
Với cơ quan quản lý thị trường.
Trong đó có cả công an, trong đó có cả các ngành chức năng khác.
Thành ra nếu không có chuyên môn ấy.
Là khó có thể phát hiện ra.
Đấy là mẫu mã, hình thức bên ngoài.
Rồi càng khó phát hiện ra.
Khi là nội dung ở bên trong.
Chất lượng đó phải được phân tích.
Không thể ngửi.
Không thể đếm được.
Mà là phải phân tích bằng máy móc, bằng thiết bị.
Thế thì cái quá trình phân tích bằng thiết bị mà máy móc.
Thì người ta đã sử dụng mất rồi, nó đã bán mất.
Đấy là những cái khó khăn trong cái việc là kiềm chế, quản lý.
Hạn chế được những cái hàng giả, hàng nhái, hàng kém chất lượng.
Tuy nhiên chúng ta sẽ có những giải pháp.
Để hạn chế câu chuyện này bằng sử dụng.
Cái công nghệ.
Việc sử dụng phân bón hữu cơ để phát triển nông nghiệp bền vững.
Như một cách bảo vệ người tiêu dùng.
Còn đang phải đối mặt với nhiều khó khăn.
Tuy vậy, những khó khăn này được nhận định chỉ là tạm thời.
Dư địa lớn đến từ nhu cầu không ngừng tăng cao của thị trường.
Đầu ra sản phẩm nông nghiệp hữu cơ.
Sẽ tạo nên những động lực mới cho phân bón hữu cơ.
Có thể thấy là mức sống nâng cao đã khiến cho nhu cầu sử dụng sản phẩm nông nghiệp hữu cơ.
Để có các sản phẩm hữu cơ chất lượng cao đến tay người tiêu dùng.
Thì việc quản lý hoạt động sản xuất nông nghiệp hữu cơ.
Từ khâu canh tác, đóng gói, phân phối.
Cần phải được giám sát chặt chẽ.
Khi quy trình sản xuất nông nghiệp hữu cơ được đảm bảo.
Thì quyền lợi của người tiêu dùng cũng từng bước được bảo vệ.
Chương trình Alo 389 tuần này của chúng tôi xin được phép khép lại tại đây.
Quý vị có thể liên hệ cung cấp thông tin và phản hồi với chương trình qua email.
Com. Còn bây giờ xin kính chào và hẹn gặp lại.